Hiệp hội bóng đá người Việt Nam tại Nhật Bản và Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản đã tổ chức trận chung kết giải bóng đá Favisa Tokai Cup 2000.
Đây là hoạt động chào mừng Thái tử Naruhito đăng quang trở thành thiên hoàng thứ 126 của Nhật Bản và thay đổi niên hiệu mới lệnh hòa vào ngày 1 tháng 5 vừa qua.
Giải đấu đã thu hút 40 đội bóng đăng ký tham gia.
Ban tổ chức đã lựa chọn 32 đội bóng tranh tài qua các lượt thi đấu.
Kết thúc trận chung kết, cúp vàng và danh hiệu vô địch giải đấu Favisa Tokai Cup 2019 đã được trao cho FC Shibata, giải Á quân thuộc về FC 37 Nagoya và giải ba là FC Suzuka.
Ban tổ chức cũng trao danh hiệu vua phá lưới cho cầu thủ Phan Trọng Đức, danh hiệu cầu thủ xuất sắc nhất cho cầu thủ Cao Văn Tuấn đều của FC 37 Nagoya, danh hiệu thủ môn xuất sắc nhất thuộc về cầu thủ Huỳnh Công Mạnh của FC Shibata.
Hiện nay có khoảng gần ba.
Triệu người Việt Nam đang sinh sống tại Nhật Bản.
Số lượng du học sinh và lao động trẻ người Việt tại Nhật Bản chủ yếu trong độ tuổi từ 20 đến 30. Sự kiện này đã tạo ra sân chơi bổ ích, kết nối và giao lưu cộng đồng cho những người Việt Nam sinh sống và làm việc trên đất nước mặt trời mọc.